Thưa quý vị, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho một người chết xảy ra giữa xe khách và xe máy.
Vào sáng nay ngày 9 tháng 4 trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận.
Sau khi vụ tai nạn xảy ra, thì lực lượng chức năng còn phát hiện 2.000 bao thuốc lá nhập lậu trên xe khách.
Tai nạn xảy ra trên quốc lộ 1, đoạn qua ngã tư xã Hàm Thắng, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Nạn nhân là ông Nguyễn Văn Lệ, 55 tuổi, điều khiển xe máy biển kiểm soát 86B3 24733 qua đường.
Lúc này xe khách biển kiểm soát 51B 28299 do Đỗ Văn Lào điều khiển hướng Bắc Nam.
Đã tông vào là ông Lệ Văn vào nhà dân tử vong tại chỗ.
Xe máy bị xe khách cuốn dưới gầm kéo lên một đoạn gần 100 mét mới dừng lại.
Khi lực lượng chức năng đến bảo vệ hiện trường.
Thì còn phát hiện dưới khoang chứa hành lý của xe khách có 4 bao chứa 2.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Đồng thời làm việc với tài xế để làm rõ số thuốc lá chở trên xe.